Theo Tổng cục Lâm nghiệp của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Kết quả phát triển rừng tổng hợp từ đầu năm đến cuối tháng 11 cho thấy là cả nước đã chuẩn bị được 646 triệu cây giống các loại.
Phục vụ cho kế hoạch trồng rừng năm 2019. Trong đó trồng rừng thì tập trung đã đạt 93% kế hoạch năm.
Cũng theo thống kê của Tổng cục Lâm nghiệp, giá trị xuất khẩu lâm sản 11 tháng năm nay ước đạt 10,24 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 20,5% so với cùng kỳ. Xuất siêu lâm sản đạt 7,9 tỷ đô la Mỹ, ước giá trị xuất khẩu lâm sản cả năm đạt 11 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó các thị trường xuất khẩu lâm sản chính của Việt Nam gồm Hoa Kỳ, Nhật Bản, Trung Quốc, EU và Hàn Quốc.
Ngoài ra, từ đầu năm 2019 đến nay, cả nước đã xảy ra 276 vụ cháy rừng, làm thiệt hại trên 1.900 ha rừng các loại.
Tăng gần 1.600 ha so với cùng kỳ năm 2018. Đồng thời tính đến ngày 25 tháng 11, cả nước đã phát hiện trên
Vụ vi phạm luật lâm nghiệp, giảm 16% so với cùng kỳ năm 2018.